Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đồng loạt ra quân.
Triển khai quyết liệt hiệu quả đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng vào xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân chấp hành nghiêm quy định.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Lập nhiều tổ công tác, vừa tuần tra lưu động, vừa lập chốt cố định.
Để kiểm tra nồng độ cồn là những phương án đang được công an tỉnh Bắc Ninh.
Tích cực triển khai trong những ngày đầu năm mới.
Tập trung vào kiểm tra các loại xe quá khổ quá tải, chạy quá tốc độ.
Đặc biệt là xử lý các xe nồng độ cồn.
Hiện nay là 8 huyện thành phố đều triển khai đồng loạt.
Và ý thức người dân dần dần đi vào các nề nếp.
Có thể thấy.
Phần lớn người tham gia giao thông đã chấp hành nghiêm các quy định về nồng độ cồn.
Và đồng tình ủng hộ với công tác kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng công an.
Nhất là mình uống, mình không uống rượu bia lái xe thì nó sẽ thứ nhất là an toàn cho mình.
Thứ hai là an toàn cho tất cả mọi người khác.
Nói chung là cũng lên là làm những công việc này thường xuyên hơn thì nó sẽ tốt hơn mọi người.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số trường hợp vi phạm chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Khi đã uống rượu bia và chủ quan đưa ra nhiều lý do.
Hôm nay là vừa khao các cụ thọ 90.
Thì nhà ngay đây đi ra chợ mua rau để nhà bán.
Thì đâm ra cố tranh thủ nó không để ý việc đấy, mình không ý thức được cái việc đấy.
Quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ kết hợp tuyên truyền, nhắc nhở các lái xe.
Nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Không uống rượu bia, sử dụng các chất kích thích khi tham gia giao thông.
Kết quả từ ngày 23 tháng 1 năm 2023 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã kiểm tra đo nồng độ cồn.
Đối với hàng trăm trường hợp điều khiển xe ô tô, mô tô, xe máy.
Qua đó đã phát hiện lập biên bản xử lý 271 trường hợp điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Phòng cảnh sát giao thông cũng như là công an các địa phương trong toàn tỉnh.
Sẽ tiếp tục huy động tối đa lực lượng, bố trí các phương tiện.
Để tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn cũng như là xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đảm bảo người dân vui hội xuân cũng như là tham gia các lễ hội.
Trong địa bàn toàn tỉnh một cách an toàn, tham gia giao thông an toàn.
Và trật tự an toàn giao thông đảm bảo thông suốt trên địa bàn tỉnh.
Với sự vào cuộc quyết liệt, hiệu quả từ lực lượng chức năng.
Trong việc xử lý vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Bước đầu tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Đã cơ bản ổn định, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Thời gian tới, để tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ giải pháp.
Góp phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh.
Đòi hỏi cần có sự phối hợp vào cuộc quyết liệt.
Của các ban ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Đặc biệt, ý thức chấp hành của người tham gia giao thông.
Vẫn là yếu tố quan trọng nhất.
Theo đó, mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Cần chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đã uống rượu bia tuyệt đối không tham gia giao thông.
Tuân thủ tốt các yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.